Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố 8 dự án nhà ở trên địa bàn đã được công nhận chủ đầu tư.
Chấp thuận chủ đầu tư nhưng chậm triển khai nên đến nay đã hết hạn.
Trong đó, quận 9 có 3 dự án, còn lại các quận 2, 7, 10, 11 và huyện Nhà Bè.
Mỗi địa phương có một dự án, một số dự án dù hết thời hạn chấp thuận đầu tư, không đủ điều kiện để giao dịch.
Nhưng thời gian qua vẫn được công khai rao bán, đơn cử như dự án nhà ở tại số 332 Tô Hiến Thành, quận 10.
Do công ty cổ phần thương mại đầu tư VMS làm chủ đầu tư, với diện tích 1,4 hectare.
Được quảng bá với tên dự án Sunshine Continental gồm 3 block, căn hộ cao 25 tầng.
Ủy ban Nhân dân quận 10 phải ra thông báo để cảnh báo người dân liên quan đến việc quảng cáo dự án căn hộ này.
Người mua nhà cần cẩn trọng trước những dự án chưa hoàn thiện đầy đủ pháp lý để tránh rủi ro đáng tiếc xảy ra.